Kính thưa quý vị, sau một thời gian lâm bệnh, mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư bác sĩ tận tình cứu chữa.
Gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao bệnh nặng, đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đã từ trần vào hồi 2 giờ 52 phút ngày 7 tháng 8 năm 2020 tại nhà riêng. Sau đây là thông cáo đặc biệt nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu từ trần.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vô cùng thương tiếc báo tin.
Đồng chí Lê Khả Phiêu sinh ngày 27 tháng 12 năm 1931 tại xã Đông Khê, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Thường trú tại số nhà 7.
Trên 36 C1 Lý Nam Đế, phường Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Tham gia hoạt động cách mạng năm 1947, vào Đảng ngày 19 tháng 6 năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 7.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 7, khóa 8.
Ủy viên Thường vụ, Thường trực Bộ Chính trị khóa 8.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Khóa 8 từ tháng 12 năm 1997 đến tháng 4 năm 2000.
Đại biểu Quốc hội khóa 9, khóa 10.
Sau một thời gian lâm bệnh, mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư, bác sĩ tận tình cứu chữa.
Gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao, bệnh nặng.
Đồng chí đã từ trần hồi 2 giờ 52 phút ngày bảy tháng 8 năm 2000.
Tức ngày 18 tháng 6 năm Canh Tý, tại nhà riêng, hưởng thọ 89 tuổi.
Hơn 70 năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều đóng góp to lớn đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Đồng chí được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương Sao Vàng, huy hiệu 70 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác của Việt Nam và quốc tế.
Đồng chí mất đi là một tổn thất to lớn đối với Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Để tỏ lòng tưởng nhớ đồng chí Lê Khả Phiêu, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Quyết định tổ chức tang lễ đồng chí Lê Khả Phiêu với nghi thức quốc tang.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tóm tắt tiểu sử đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Lê Khả Phiêu sinh ngày 27 tháng 12 năm 1931, quê quán xã Đông Khê, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Thường trú tại số nhà 7/36 C1 Lý Nam Đế, phường Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Tham gia hoạt động cách mạng năm 1947, vào Đảng ngày 19 tháng 6.
từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy đến năm một nghìn chín trăm bốn mươi chín đồng chí dạy bình dân học vụ ở xã
tháng sáu năm một nghìn chín trăm bốn mươi chín đồng chí được kết nạp vào đảng cộng sản việt nam phụ trách công tác tuyên truyền
Đồng chí dạy bình dân học vụ ở xã. Tháng 6 năm 1949.
Đồng chí được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam, phụ trách công tác tuyên truyền.
Làm chánh văn phòng tri bộ xã.
Từ tháng 5 năm 1950 đến tháng 8 năm 1954, đồng chí nhập ngũ làm chiến sĩ, rồi đảm nhiệm các chức vụ.
Tiểu đội trưởng, trung đội trưởng, chính trị viên phó đại đội, chính trị viên đại đội, trung đoàn 66, đại đoàn 304.
Từ tháng 9 năm 1954 đến tháng 3 năm 1955, đồng chí học bổ túc quân chính, trung cấp khóa 1.
Từ tháng 3 năm 1955 đến tháng 3 năm 1958, đồng chí lần lượt đảm nhiệm các chức vụ trưởng tiểu ban tổ chức trung đoàn.
Chính trị viên tiểu đoàn, phó chủ nhiệm, rồi chủ nhiệm chính trị trung đoàn 66, sư đoàn 304.
Tháng 4 năm 1958, đồng chí là học viên trường chính trị Trung Cao.
Từ tháng 6 năm 1961 đến năm 1966, đồng chí lần lượt giữ các chức vụ.
Phó ban cán bộ rồi trưởng ban tổ chức, phòng chính trị sư đoàn 304.
Sau đó làm phó chính ủy, rồi chính ủy Trung đoàn 9, Sư đoàn 304, quân khu Hữu Ngạn, đảng ủy viên sư đoàn.
Tháng 7 năm 1967, đồng chí vào chiến trường Trị Thiên chiến đấu, làm chính ủy Trung đoàn 9.
Tháng 1 năm 1968, đồng chí kiêm trung đoàn trưởng trung đoàn 9.
Năm 1970, đồng chí làm trưởng phòng tổ chức quân khu Trị Thiên.
Từ tháng 10 năm 1971 đến tháng 2 năm 1974, đồng chí làm phó chủ nhiệm chính trị quân khu Trị Thiên.
Tháng 3 năm 1974, đồng chí làm chủ nhiệm chính trị quân khu Trị Thiên, sau là quân đoàn 2, đảng ủy viên quân đoàn.
Tháng 2 năm 1978, đồng chí làm chủ nhiệm chính trị, rồi phó chính ủy, kiêm chủ nhiệm chính trị quân khu.
tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi đồng chí làm phó tư lệnh về chính trị quân khu chín
Đồng chí làm phó tư lệnh về chính trị kiêm chủ nhiệm chính trị quân khu 9.
Được bầu vào thường vụ rồi phó bí thư Đảng ủy quân khu.
Tháng 3 năm 1983, đồng chí giữ chức chủ nhiệm chính trị quân khu 9.
Tháng 4 năm 1984, đồng chí làm chủ nhiệm chính trị Bộ Tư lệnh 719.
Đồng chí được thăng quân hàm thiếu tướng.
Năm 1986, đồng chí làm phó tư lệnh về chính trị kiêm chủ nhiệm chính trị Bộ Tư lệnh 719.
Làm ủy viên rồi phó bí thư Ban cán sự Bộ Tư lệnh 719.
Tháng 6 năm 1988, đồng chí được thăng quân hàm trung tướng.
Tháng 8 năm 1988, đồng chí làm Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phụ trách khối tổ chức, cán bộ, bảo vệ.
Tại Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 7 tháng 6 năm 1991, đồng chí được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phân công làm chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Quân sự Trung ương, nay là Quân ủy Trung ương.
Tại Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương lần thứ ba khóa 7, đồng chí được bầu vào Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Tháng 6 năm 1992, đồng chí được thăng quân hàm thượng tướng.
Tại hội nghị toàn quốc giữa nhiệm kỳ của Ban Chấp hành Trung ương khóa 7 tháng 1 năm 1994, đồng chí được bầu vào Bộ Chính trị.
Tại Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 8 tháng 6 năm một nghìn chín.
Đồng chí tiếp tục được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng và được Ban Chấp hành Trung ương bầu vào Bộ Chính trị.
Được cử tham gia thường vụ Bộ Chính trị, phân công làm thường trực Bộ Chính trị, kiêm trưởng Ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Tại hội nghị Ban Chấp hành Trung ương lần thứ tư, khóa 8, tháng 12 năm 1997, đồng chí được bầu làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bí thư Đảng ủy Quân sự Trung ương, nay là Quân ủy Trung ương.
Đồng chí là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 7, 8, Bí thư Trung ương Đảng khóa 7, Ủy viên Bộ Chính trị các khóa 7, 8, Ủy viên Thường vụ, Thường trực Bộ Chính trị khóa 8.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 8 từ tháng 12 năm 1997 đến tháng 4 năm 2001, đại biểu Quốc hội các khóa 9.
Tháng 10 năm 2000.
Đồng chí được nghỉ công tác theo chế độ.
Do có nhiều công lao và thành tích xuất sắc đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc, đồng chí được Đảng và Nhà nước tặng thưởng huân chương Sao Vàng.
Huy hiệu 70 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác của Việt Nam và quốc tế.
Danh sách Ban lễ tang đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, trưởng ban lễ tang.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương. Đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó trưởng bộ phận thường trực chuyên trách.
Tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Đại tướng Lương Cường.
Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Trần Cẩm Tú.
Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Đại tướng Đỗ Bá Tị.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Lê Minh Trí.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đồng chí Mai Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Đồng chí Đào Việt Trung.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng thư ký Quốc hội.
Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Đồng chí Lê Minh Khái.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng Thanh tra Chính phủ.
Đồng chí Lê Vĩnh Tân.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Đồng chí Trịnh Văn Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Thanh Hóa, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Được, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Đồng chí Lê Quốc Phong.
Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thông báo lễ viếng.
Lễ truy điệu.
Và lễ an táng đồng chí Lê Khả Phiêu.
Tang lễ đồng chí Lê Khả Phiêu.
Được tổ chức theo nghi thức quốc tang.
Linh cữu của đồng chí Lê Khả Phiêu.
Được quàn tại nhà tang lễ quốc gia.
Số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ viếng đồng chí Lê Khả Phiêu.
Được tổ chức tại nhà tang lễ quốc gia.
Số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Bắt đầu từ 8 giờ ngày 14 tháng 8 năm 2015.
Đến 12 h ngày 15 tháng 8 năm 2015.
Lễ truy điệu đồng chí Lê Khả Phiêu.
Tổ chức vào lúc 12 h 30 phút.
ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Tại nhà tang lễ quốc gia.
Số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng lúc 14 giờ cùng ngày.
Tại Nghĩa Trang Mai Dịch, Hà Nội.
Cùng thời gian này.
đồng chí lê khả phiêu

tại hội trường thống nhất tp hồ chí minh

Phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu.
Đồng chí Lê Khả Phiêu.
Đài Truyền hình Việt Nam.
Và Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Sẽ tường thuật trực tiếp.
Lễ viếng, lễ truy điệu.
Và lễ an táng đồng chí Lê Khả Phiêu.
Tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Thanh Hóa.
Trong 2 ngày quốc tang.
mười bốn tháng tám và mười năm tháng tám
Năm 2020, các công sở, nơi công cộng.
Và ngừng các hoạt động vui chơi giải trí.
Ban lễ tang.